Kể từ ngày sang nước ngoài lao động bất hợp pháp. Bà không biết vì sao mất con, cũng không có bất kỳ thông tin gì về con. Em nó cứ đi theo đi.
Trường hợp của con trai bà Mai cũng không phải hiếm gặp ở nhiều địa phương trên cả nước.
Do nhiều nguyên nhân khác nhau, nạn nhân chỉ trình báo với chính quyền địa phương khi sự việc đã xảy ra và hậu quả đã khó có thể cứu vãn.
Khi họ mà có cái mâu thuẫn về cái kinh tế, họ mới làm đơn tố cáo những người tổ chức đưa họ đi để nhờ cơ quan công an can thiệp.
Khi mà nghe cái kẻ xấu lôi kéo mà tham gia cái xuất khẩu lao động bất hợp pháp thì bản thân người lao động là những người đầu tiên phải gánh chịu những cái thiệt thòi.
Hiện có khá nhiều các tổ chức, cá nhân hoạt động xuất khẩu lao động trái với quy định của pháp luật.
Những tổ chức này thường thông qua bộ phận cò môi giới để đưa người sang nước ngoài làm việc.
Điều đáng nói là phần lớn người lao động Việt hiện đang thiếu thông tin, mù mờ về kiến thức đi xuất khẩu lao động nên thường dễ dàng tin tưởng các đối tượng đó.
Họ không nắm rõ những quy định, điều kiện hay quy trình để tham gia xuất khẩu lao động, không biết con đường mình sang nước ngoài làm việc là có hợp pháp hay không và thậm chí là không biết rõ về nơi mình sẽ đến, công việc mình sẽ làm.

hiện có khá nhiều các tổ chức cá nhân hoạt động xuất khẩu lao động trái về quy định của pháp luật
Những kẻ môi giới thường đóng vai trò người đã từng tham gia xuất khẩu lao động. Chúng đưa ra những lời mời chào rất hấp dẫn như lương cao, công việc nhàn hạ để dụ dỗ người lao động.
Nói là xuất khẩu lao động, nhưng thường là đi bằng visa du lịch và ở lại nước bạn để làm việc bất hợp pháp.
Trong trường hợp này, quyền lợi của người lao động sẽ không được bảo đảm vì không có bất kỳ hợp đồng chính thống nào.
Rủi ro, nguy hiểm luôn rình rập và cả mạng sống cũng phải đặt cược với số phận.
Đã có không ít các trường hợp người lao động phải gửi đơn cầu cứu cơ quan chức năng vì bị bóc lột sức lao động ở xứ người, sinh sống trong môi trường thấp kém mà lương tháng thì ít ỏi.
Ngoài ra, khi xuất khẩu lao động trái phép, họ phải bỏ ra chi phí đầu vào khá cao cho bọn môi giới, nhưng số tiền làm ra sau khi sang nước bạn thì chẳng đáng là bao.
Đây là hình ảnh gia đình anh Bùi Văn Lịch ở huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình.
Anh từng là nạn nhân trong vụ đưa người đi xuất khẩu lao động trái phép.
Ngay theo lời dụ dỗ của một người quen, anh Lịch đã vay mượn khắp nơi để có tiền sang Đài Loan làm việc như lời hứa hẹn.
Tuy nhiên trên thực tế thì nơi anh được đưa đến là Thâm Quyến, Trung Quốc và bị buộc phải làm việc rất nặng nhọc trong một thời gian dài.

Mỗi năm có đến hàng trăm vụ lừa đảo xuất khẩu lao động với nhiều hình thức, thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Khi nộp tiền làm thủ tục đi xuất khẩu lao động, cần yêu cầu doanh nghiệp viết phiếu thu và làm văn bản ghi rõ thời gian được xuất cảnh, thỏa thuận nếu quá thời gian này mà không đi được thì doanh nghiệp phải trả lại số tiền đã nộp.
Yêu cầu doanh nghiệp ký hợp đồng đưa đi làm việc ở nước ngoài trước thời điểm xuất cảnh ít nhất là 5 ngày và người lao động lưu giữ một bản hợp đồng để làm căn cứ giải quyết tranh chấp nếu có phát sinh.
Trên thực tế, mỗi nước chỉ tuyển dụng lao động ở các ngành nghề nhất định tương ứng với nhu cầu của nước họ.
Người lao động cần hiểu rõ trình độ, kỹ năng chuyên môn của bản thân để lựa chọn đơn hàng phù hợp.
Một trong những vấn đề đang tồn tại hiện nay đó là kỹ năng chuyên môn của lao động Việt Nam còn thấp kém.
Nếu không có tay nghề, kinh nghiệm làm việc sẽ khó vượt qua được kỳ thi tuyển chọn lao động của phía công ty nước bạn.
Chính vì thế, người lao động cần phải trải qua quá trình đào tạo, rèn luyện kỹ năng, bao gồm cả trình độ ngoại ngữ phục vụ cho việc giao tiếp trước khi đi xuất khẩu lao động.
Bắt đầu học tiếng Nhật và sau khi sang đất nước Nhật thì cái ngôn ngữ là một cái vấn đề mình sẽ gặp trở ngại đầu tiên.
Tiếp theo đó là văn hóa và cách làm việc của người Nhật mình cần học hỏi dần dần.
Chúng tôi phải trang bị cho các bạn về năng lực tiếng Nhật, năng lực về chuyên môn, kỹ năng.
Kỹ năng ở đây ta hiểu là kỹ năng mềm, bao gồm là văn hóa ứng xử, văn hóa công ty, thế rồi về ý thức tổ chức kỷ luật lao động ở tại nước bạn.
Có khá nhiều người lao động Việt.
Sau khi ký hợp đồng xuất khẩu lao động sang nước ngoài thì tự ý phá vỡ hợp đồng, tự tìm việc làm khác ở nước bạn để có thu nhập cao hơn hoặc hết hạn hợp đồng nhưng không chịu về nước, tiếp tục ở lại sinh sống và làm việc bất hợp pháp.
Đây cũng là nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng một số nước ban hành lệnh cấm lao động đến từ Việt Nam.
Gần đây nhất, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã chính thức công bố công văn tạm dừng tuyển chọn lao động đi làm việc tại Hàn Quốc đối với 44 quận, huyện thuộc 10 tỉnh, thành phố.
Quyết định này được đưa ra.
Sau khi có quá nhiều lao động Việt Nam cư trú bất hợp pháp tại nước này. Nếu người lao động tự ý phá vỡ hợp đồng thì sẽ có thể chịu mức phạt rất lớn, kèm theo đó là những rủi ro, nguy hiểm khi tự ý làm việc ở môi trường không có bất kỳ sự bảo đảm nào về quyền lợi.
Còn nếu người lao động ở lại trái phép sau khi hết hạn hợp đồng thì sẽ buộc về nước và cấm đi làm việc tại nước ngoài trong thời gian 2 năm.
Lao động bỏ trốn tại Hàn Quốc thì ảnh hưởng đến cái vấn đề hợp tác lao động giữa Việt Nam và Hàn Quốc.
Và khoảng gần 4 năm nay.
Sau 4 năm mà hai bên là không được bình thường hóa được quan hệ lao động, giải pháp ngoài cái giám sát cái chi phí trước lúc đi để được các doanh nghiệp cũng như các tổ chức cá nhân đối với lao động, chúng ta cần phải tuyên truyền giáo dục cho bản thân người lao động để biết được những cái ý thức chấp hành pháp luật, ý thức chấp hành hợp đồng.
Vấn đề thứ hai nữa là cũng là hỗ trợ người lao động việc làm sau về nước.
Thì một trong những nguyên nhân mà cũng chúng ta thấy rằng người lao động sau khi về nước cũng khó tìm kiếm việc làm. Thực ra thì không chỉ khó đối với lao động đi làm việc nước ngoài đâu, trong những các cái người lao động đều cũng khó, nhưng mà hiện nay thì cũng nhà nước chúng ta cũng đã có những cái giải pháp để hỗ trợ người lao động tìm kiếm việc làm sau về nước.
Vấn đề giải quyết việc làm cho người lao động sau khi đi xuất khẩu lao động trở về cũng đang là một bài toán lớn được đặt ra.
Phần lớn người lao động sau khi về nước thường không có việc làm, họ sống nhờ vào khoản tiền đã kiếm được trong khoảng thời gian sang nước ngoài làm việc.
Một số ít thì có thể vận dụng kỹ năng từng được đào tạo trước khi.
Xuất khẩu lao động để tìm việc làm ở những công ty trong nước, nhưng trường hợp này cũng không phải nhiều.
Xuất khẩu lao động, cơ hội giúp mang về cho người lao động Việt Nam một nguồn thu nhập ổn định.
Tuy nhiên, người lao động cần phải thật sáng suốt, tìm hiểu kỹ quy trình, nắm rõ thông tin về đơn vị sẽ đưa mình sang nước ngoài làm việc.
Đất môi trường làm việc ở nước mình đến, công việc mình sẽ làm.
Tuyệt đối không đi xuất khẩu lao động bất hợp pháp để tránh những rủi ro, nguy hại đáng tiếc có thể xảy ra.
Tuân thủ và tôn trọng hợp đồng lao động đã ký, không sinh sống và làm việc sau khi đã hết hạn hợp đồng. Tìm hiểu kỹ quy trình, nắm rõ thông tin về đơn vị sẽ đưa mình sang nước ngoài làm việc.
Môi trường làm việc ở nước mình sẽ đến, công việc mình sẽ làm.